Chiều ngày 26 tháng 6, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Khánh Hòa đã có công văn gửi cho các phòng y tế, các huyện, thị xã, thành phố.
Trung tâm y tế các huyện, thị xã, thành phố, các bệnh viện tuyến tỉnh, các bệnh viện đơn vị liên quan về tăng cường tư vấn phòng chống dịch COVID-19.
Và không bán thuốc hạ sốt cho người dân.
Do tình hình dịch bệnh COVID-19 hiện đang diễn biến phức tạp, để đảm bảo kiểm soát tốt công tác phòng chống dịch bệnh.
Tránh lây lan trong cộng đồng, thực hiện chỉ đạo của Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh ở người tỉnh Khánh Hòa.
Trung tâm đề nghị các huyện, thị xã, thành phố, các đơn vị liên quan chỉ đạo các hiệu thuốc, quầy bán thuốc trên địa bàn toàn tỉnh.
Tăng cường tư vấn phòng chống dịch covid mười chín và không bán thuốc hạ sốt cho người dân đến khi có thông báo mới.
Khi có người dân mua thuốc hạ sốt, nhân viên bán thuốc cần hướng dẫn đến cơ sở y tế để được tư vấn tầm soát phòng chống dịch COVID-19.